Tính đến chiều nay, ngày 12 tháng 2, trên toàn thế giới đã có 45.171 người mắc với 1.115 người tử vong.
Trong đó lục địa Trung Quốc 44.653 người mắc, 1.113 người tử vong, Nhật Bản 203 người mắc.
Philippines 3 người mắc, một người tử vong. Hồng Kông Trung Quốc 49 người mắc, một người tử vong.
Việt Nam hiện tại có 15 người dương tính với COVID-19, bao gồm hai cha con người Trung Quốc.
Người con đã khỏi và xuất viện. Dự kiến vào ngày hôm nay thì người cha cũng sẽ được xuất viện.
Sáu người Việt Nam đều trở về từ Vũ Hán, Trung Quốc, 4 người đã khỏi và xuất viện.
Năm người Việt Nam có tiếp xúc gần với bệnh nhân dương tính với COVID-19, một người đã khỏi và xuất viện.
Một người Mỹ đến Việt Nam trước đó có quá cảnh tại Vũ Hán, Trung Quốc.
Một bệnh nhi 3 tháng tuổi có tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19.
Các tỉnh có người mắc COVID-19 bao gồm tỉnh Vĩnh Phúc 10 người, thành phố Hồ Chí Minh 3 người.
Khánh Hòa một người, Thanh Hóa một người. Số ca xét.
Covid-19 âm tính là 788 trường hợp và đã điều trị thành công cho 6 người đã được xuất viện.